Thủ tướng Chính phủ vừa có công điện số 1393 chỉ đạo tập trung khắc phục hậu quả mưa lũ.
và ứng phó với bão số 7, áp thấp nhiệt đới, công điện nêu rõ.
Những ngày qua, mưa lũ lớn trên diện rộng đã gây thiệt hại nặng nề về người và tài sản.
Tại khu vực Trung Bộ.
Thủ tướng Chính phủ gửi lời thăm hỏi tới cấp ủy chính quyền và nhân dân các địa phương.
Và gửi lời chia buồn sâu sắc tới thân nhân các gia đình có người bị chết và mất tích.
Những ngày tới, thiên tai còn diễn biến phức tạp.
Để chủ động ứng phó, hạn chế thiệt hại tính mạng và tài sản của nhân dân.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, các bộ ngành có liên quan.
Và các địa phương tiếp tục ứng phó khắc phục nhanh hậu quả mưa lũ.
Đồng thời theo dõi chặt chẽ diễn biến bão số 7, áp thấp nhiệt đới để kịp thời chỉ đạo.
Triển khai ứng phó theo phương châm 4 tại chỗ.
Tổ chức tìm kiếm người còn mất tích, thăm hỏi động viên các gia đình bị thiệt hại.
Nhất là những hộ có người bị chết, mất tích, cứu chữa người bị thương.
Cứu trợ khẩn cấp lương thực, nhu yếu phẩm cho các hộ có nguy cơ thiếu đói.
Bố trí chỗ ở tạm thời cho các hộ bị mất nhà cửa, huy động lực lượng tại chỗ.
Hỗ trợ nhân dân khắc phục hậu quả mưa lũ, chuẩn bị phương án khôi phục công trình hạ tầng.
Bị hư hỏng để phục vụ sinh hoạt, khôi phục sản xuất ngay sau khi lũ rút.
Các bộ Y tế, Tài chính, Lao động Thương binh Xã hội chủ động tổ chức khám chữa bệnh.
Cho người dân, phun hóa chất, xử lý môi trường sau lũ, đồng thời chủ động đề xuất.
Để xuất cấp lương thực cho người dân vùng lũ.
Đối với công tác ứng phó với bão số 7 và áp thấp nhiệt đới, các địa phương chủ động.
Triển khai các biện pháp ứng phó với bão số 7 và áp thấp nhiệt đới để bảo đảm an toàn.
Tính mạng cho người dân cũng như hoạt động sản xuất.